Liên tục những ngày qua, nhiều người dân thuộc hai xã Thanh Hối và Đông Lai, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Tập trung chặn barrier và dựng lều bạt để phản đối việc triển khai dự án xây dựng bãi thu gom rác thải của xã Thanh Hối.
Theo người dân, bãi rác này quá gần khu dân cư với khoảng cách chưa tới 100 mét.
Khi đi vào hoạt động sẽ trực tiếp ảnh hưởng đến sức khỏe và sinh hoạt của họ.
Ngay từ sáng sớm ngày 25 tháng 5, khi biết thông tin Ủy ban Nhân dân xã Thanh Hối và đơn vị thi công.
Tổ chức khởi công dự án xây dựng bãi thu gom rác thải. Hàng trăm người dân xóm Tân Tiến, xã Thanh Hối.
Và xóm Tân Lai, xã Đông Lai đã dựng barrier phản đối và ngăn chặn không cho phương tiện, máy móc của đơn vị vào thi công.
Qua quan sát thực tế cho thấy, dự án xây dựng bãi thu gom rác thải này được triển khai ngay giữa khu nghĩa trang.
Của nhân dân xóm Tân Tiến, xã Thanh Hối và khu dân cư của xóm Tân Lai, xã Đông Lai.
qua quan sát thực tế cho thấy dự án xây dựng bãi thu gom rác thải này được triển khai ngay giữa khu nghệ trang

Vì cách nhà dân thì có những chỗ chỉ đến 100 đến 100 mét thôi.
Theo ý kiến của người dân, xây dựng bãi rác ở đây ngay sát nghĩa trang.
Sẽ ảnh hưởng đến vấn đề tâm linh của xóm Tân Tiến.
Vào mùa mưa, nếu đơn vị thu gom rác không vận chuyển kịp.
Sẽ gây ô nhiễm nghiêm trọng đến nguồn nước sinh hoạt của nhân dân xóm Tân Lai.
Vốn chủ yếu dùng nước giếng hoặc nước suối để sinh hoạt.
Nếu như mà để cái bãi rác ở đây mà nó mưa to nó chảy xuống.
Thì bà con chúng tôi bị ảnh hưởng rất lớn.
Bởi vì đây là thượng lưu mà chảy xuống kia là hạ lưu là chúng tôi.
Mà còn xóm Quý Bái nữa, còn nhiều xóm ăn mà dùng cái nước suối.
Được biết, trước đây khu vực này cũng đã được làm bãi rác thải của xóm Tân Lai, xã Đông Lai.
Nhưng vì quá ô nhiễm, ảnh hưởng đến đời sống và nguồn nước sinh hoạt.
Nên bà con đã tự lấp bỏ.
Tuy nhiên, vừa qua Ủy ban nhân dân xã đã xem xét, đánh giá lại tình hình thực tế.
Và đề xuất về ban điều phối chương trình 800 của huyện Tân Lạc.
Sẽ xây dựng khu thu gom rác thải tập trung ở xóm Tân Tiến.
Trên diện tích 1.800 m hai.
Với tổng mức đầu tư khoảng 400 triệu đồng.
Đây là một trong những hạng mục quan trọng.
Để xã Thanh Hối hoàn thành tiêu chí về môi trường trong bộ tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Hiện nay là đối với là Ủy ban xã Thanh Hối.
Thì cũng sẽ xin cái ý kiến chỉ đạo của ban chỉ đạo xây dựng nông thôn mới của huyện.
Và sẽ có sự trao đổi trong lãnh đạo giữa Đảng ủy.
Và Hội đồng nhân dân để có hướng khắc phục.
Và xem có cái hướng để mà chọn cái địa điểm để cho nó phù hợp.
Nhằm sau này nó không ảnh hưởng đến sức khỏe của bà con nhân dân.
Thiết nghĩ cơ quan chức năng cũng như chính quyền xã.
Cần sâu sát hơn trong nắm bắt tình hình tư tưởng của người dân.
Quá trình khảo sát, lựa chọn địa điểm xây dựng bãi thu gom rác cần cụ thể hơn.
Mặt khác, cho người dân biết rõ chủ trương của xã để bàn bạc, thống nhất.
Thì sẽ tạo sự đồng thuận giữa chính quyền và nhân dân.
Từ đó sẽ không xảy ra sự việc gây bức xúc trong nhân dân đáng tiếc như vừa qua.